Còn tại Quảng Ngãi, trước tình hình mưa lũ kéo dài nhiều đợt gây thiệt hại nặng nề cho người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã đề nghị Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai xem xét kiến nghị chính phủ.
Và các bộ ngành liên quan hỗ trợ khẩn cấp cho tỉnh nhằm giúp nhân dân khắc phục trước mắt các thiệt hại về đời sống sản xuất.
Tỉnh Quảng Ngãi đề nghị hỗ trợ khẩn cấp 7 tỷ đồng để mua 300 tấn gạo để kịp thời cứu trợ nhân dân vùng lũ.
Tấn giống lúa, 20 tấn giống rau các loại hỗ trợ nhân dân sản xuất vụ đông xuân, thuốc khử trùng, vệ sinh môi trường.
Khám chữa bệnh gồm 5 tấn Clomin B, 10.000 viên Aquatab và 100 cơ số thuốc để khám chữa bệnh cho nhân dân.
Thời gian qua, bà con nông dân tỉnh Quảng Ngãi đã bắt đầu chuẩn bị để triển khai vụ đông xuân.
Trong đó nhiều diện tích lúa trên ruộng cao, chủ động nước, nhiều diện tích rau màu đã được xuống giống.
Tuy nhiên, do đợt mưa lũ kéo dài đã làm cho toàn bộ diện tích sản xuất đất nông nghiệp của nhân dân bị hư hỏng nặng nề.
Bên cạnh đó, mưa lũ liên tiếp trong nhiều ngày qua đã làm cho các công trình giao thông thủy lợi.
Và cơ sở hạ tầng khác của tỉnh bị thiệt hại nghiêm trọng, ảnh hưởng đến đời sống, sản xuất của người dân.
Do vậy, việc hỗ trợ kịp thời của các bộ ngành trung ương sẽ giúp người dân vùng lũ nhanh chóng phục hồi sản xuất.